Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã ký kết lễ trao tặng hiện vật do Ủy ban Tổ chức Giao lưu Văn hóa Hữu nghị Quốc tế Trung Quốc trao tặng.
Nhằm mục đích phát triển hợp tác, tăng cường mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Và chuẩn bị tiến tới kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2025.
Đoàn Ủy ban tổ chức giao lưu văn hóa hữu nghị quốc tế Trung Quốc đã có chuyến thăm và trao tặng hiện vật cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia.
Tại buổi lễ ký kết trao tặng hiện vật, ông Thôi Vĩnh Ngàn, Tổng thư ký Ủy ban tổ chức Giao lưu Văn hóa Hữu nghị Quốc tế Trung Quốc cho rằng.
Tăng cường hiểu biết giữa hai nước ngoài các hoạt động ngoại giao nhân dân.
Giao lưu văn hóa trở thành sức mạnh mềm vô cùng quan trọng.
Trước đó, đoàn đã có buổi làm việc với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về hoạt động hợp tác giao lưu nghệ thuật.
Thúc đẩy mối quan hệ văn hóa hai nước cũng như chuẩn bị kế hoạch cho sự kiện kỷ niệm 70 năm quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Trung.